Cháu bé sinh năm 2023 tử vong tại cơ sở giữ trẻ tự phát.
Nữ doanh nhân Thành Đạt lừa hơn nghìn tỷ đồng mua biệt thự xe sang.
Bình Dương thông tin danh tính 4 người bị thương ở vụ nổ tầng hầm chung cư.
Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư nói về dự án sân bay Sapa.
Vịnh Hạ Long là một trong những điểm đến đẹp nhất thế giới.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, mới đây lại xảy ra một vụ cháu bé tử vong đau lòng tại cơ sở giữ trẻ tự phát tại Thanh Khê, Đà Nẵng.
Được biết tại cơ sở này cháu đã bị sặc, ho liên tục, mặc dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng cháu vẫn không qua khỏi.
Theo đó, vào khoảng 12 h 20 phút ngày 22 tháng 5, trong quá trình giữ trẻ tại địa chỉ trên đường Nguyễn Phước Nguyên, phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Bà Nguyễn Thị Bích Hoài, 36 tuổi, phát hiện bé trai Nguyễn Minh L sinh năm 2023 có dấu hiệu bị sặc ho liên tục.
Bà Hoài liền bồng cháu bé ra ngoài, nhờ người dân hỗ trợ gọi cấp cứu, trở đến trung tâm y tế quận Thanh Khê để cấp cứu, đồng thời gọi điện thông báo cho gia đình cháu L biết.
Tại trung tâm y tế quận Thanh Khê, đội ngũ y bác sĩ thực hiện các biện pháp cấp cứu nhưng không có kết quả nên tiếp tục chuyển cháu L đến Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Tuy nhiên, sau đó cháu L tử vong.
Ubnd quận Thanh Khê cho biết, công an quận đang điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của cháu L, đồng thời Ủy ban nhân dân phường An Khê đã yêu cầu bà Nguyễn Thị Bích Hoài.
Chấm dứt hoạt động giữ trẻ, phối hợp với các cơ quan chức năng trong quá trình điều tra làm rõ vụ việc. Chính quyền địa phương cũng đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Liên quan đến vụ việc, Ủy ban nhân dân quận Thanh Khê cũng có văn bản chỉ đạo các phường, cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý nghiêm cơ sở trông giữ trẻ hoạt động sai quy định trên địa bàn quận.
24 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Phùng Thị Nghệ, 38 tuổi, ngụ quận 7 tp Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo truy tố, sau khi nghỉ việc tại ngân hàng Bưu điện Liên Việt, Nghệ chuyển sang kinh doanh bất động sản, mua bán xe. Đến năm 2018, người phụ nữ này thành lập công ty Money Exchange nhưng để em trai đứng tên. Công ty của Nghệ chuyên thực hiện thu đổi ngoại tệ.
Từ cuối năm 2019 đến đầu năm 2020, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, việc kinh doanh các quầy thu đổi ngoại tệ không hiệu quả mà vẫn phải trả tiền mặt bằng, trả lương nhân viên, nên Nghệ phải vay mượn tiền với lãi suất cao để duy trì.
Tới cuối năm 2020, dịch COVID-19 bùng phát mạnh, nhà nước thực hiện giãn cách xã hội nên hệ thống thu đổi ngoại tệ của Nghệ phải đóng cửa hoàn toàn. Quầy thu đổi ngoại tệ đóng, bất động sản đóng băng, xe cộ không bán được mà nợ lãi phải trả, nhưng Nghệ vẫn nổi.
Mình có nhiều cây xăng, quầy thu đổi ngoại tệ với nhiều mối quan hệ xã hội khác nhau. Thậm chí Nghệ còn nói đang làm hồ sơ thành lập ngân hàng tư nhân.
Tin tưởng vào mác doanh nhân thành đạt của Phùng Thị Nghệ, bà Nguyễn Nhật Linh và bà Trương Bạch Tuyết cùng cư trú tại quận 7 đã nhiều lần chuyển cho Nghệ để hợp tác kinh doanh xăng dầu với tổng số tiền là hơn 1.200 tỷ đồng. Trong đó bà Linh chuyển 606 tỷ đồng, bà Tuyết chuyển 602 tỷ đồng.
Sau khi lừa được hai nạn nhân, Nghệ đem số tiền này để trả nợ vay trước đó và mua các bất động sản có giá trị cao tại nội khu Thái Hưng và khu nhà Trà Thiều, Phú Mỹ Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghệ cũng mua hàng chục ô tô hạng sang thuộc dòng Mercedes, Porsche Macan. Về việc mua sắm nhà và xe hạng sang.
Nghệ khai, mục đích để xây dựng hình ảnh là doanh nhân thành đạt nhằm dễ lừa đảo.
Đến năm 2022, Nghệ không còn khả năng trả lợi nhuận nên các bà Linh Tuyết đã làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo ra công an.
Cơ quan tố tụng xác định bị cáo đã chiếm đoạt của hai bị hại hơn 1.200 tỷ đồng.
Đây là căn cứ xác định trách nhiệm hình sự đối với bị cáo.
Tuy nhiên, hồ sơ cũng thể hiện quá trình kêu gọi hợp tác, Nghệ đã chuyển lại lợi nhuận cho bà Tuyết hơn 416 tỷ đồng, bà Linh hơn 443 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra xác định, khi trừ đi số tiền hai người bị hại đã nhận từ Nghệ thì bị cáo còn phải bồi thường cho bà Tuyết hơn 185 tỷ đồng, bà Linh hơn 162 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong một quan hệ dân sự mua bán biệt thự trị giá 75 tỷ đồng tại Phú Mỹ Hưng, bà Tuyết đã nhận được của Nghệ 25 tỷ đồng.
Do đó, để đảm bảo quyền lợi của bị cáo, cơ quan điều tra cấn trừ vào thiệt hại và xác định trách nhiệm bồi thường của Nghệ cho bà Tuyết còn hơn 159 tỷ đồng.
Đối với 8 người khác ở nhiều tỉnh thành tố cáo Nghệ chiếm đoạt hơn 500 tỷ đồng, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tách thành vụ án khác để xử lý ở giai đoạn 2 do hết thời hạn điều tra.
Tại phiên tòa, bị cáo Nghệ khai không kêu gọi góp vốn mà chỉ đưa ra và chia sẻ ý tưởng thành lập ngân hàng.
Ngoài ra, bị cáo cho rằng những tin đã nhắn cho bà Linh, bà Tuyết để vay tiền chứ không phải rủ góp vốn kinh doanh.
Bị cáo khẳng định các bà Linh Tuyết chuyển tiền không phải để tham gia góp vốn kinh doanh mà thực chất là cho vay với lãi suất cao.
Tuy nhiên, bà Tuyết khai, vợ chồng bà và vợ chồng bị cáo Nghệ từng ngồi họp với nhau để bàn bạc về việc thành lập ngân hàng, số vốn góp như thế nào.
Bào chữa cho bị cáo Nghệ, luật sư cho rằng các chứng cứ trong hồ sơ vụ án chưa đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo luật sư, lời khai của bị hại là lời trình bày chắp kép các nội dung tin nhắn, trong đó không có nội dung huy động vốn.
Cũng theo luật sư, hồ sơ vụ án thiếu 13.350 tin nhắn chứa trong đĩa CD đính kèm kết luận giám định nên chưa thể hiện hết bản chất vụ việc.
Tin nhắn giữa bị cáo và các bị hại trong hồ sơ vụ án không đảm bảo được tính toàn vẹn của chứng.
Cứ, bảng kê dòng tiền giữa bị cáo và các bị hại do cơ quan điều tra lập chưa chính xác, không thể hiện đúng các sao kê do các ngân hàng cung cấp.
Luật sư cũng cho rằng hồ sơ vụ án có một số vi phạm tố tụng về việc cơ quan cảnh sát điều tra vượt quá hành vi đã khởi tố trong quyết định khởi tố bị can.
Đồng thời, mẫu vật đưa đi giám định không niêm phong theo quy định pháp luật.
Bên cạnh đó, luật sư của bị cáo còn trình bày việc bị hại có hành vi mang dấu hiệu của tội cưỡng đoạt tài sản.
Cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản nhưng chưa được điều tra làm rõ.
Vì vậy, luật sư đề nghị hội đồng xét xử trả hồ sơ vụ án để điều tra lại.
Trình bày quan điểm về vụ án, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ và lời khai của những người liên quan.
Bị cáo hoàn toàn không thực hiện hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Bị cáo không mở ngân hàng, nhưng tin nhắn nói với các bị hại về việc huy động 3.000 tỷ đồng để ký quỹ cho ngân hàng nhà nước.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận định hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Cần phải có bản án tương xứng để răn đe, phòng ngừa chung.
Vì vậy, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo tù chung thân.
Do vụ án có nhiều vấn đề cần xem xét.
Hội đồng xét xử quyết định nghị án kéo dài tới 9 giờ sáng ngày 27 tháng 5 sẽ tuyên án.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ tầng hầm chung cư ở Bình Dương.
Lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh đã thông tin về danh tính của 4 người bị nạn. Đồng thời theo.
Vụ nổ này xuất phát là một vụ tai nạn lao động.
Cụ thể số người bị thương trong vụ việc là 4 người gồm ông Lê Văn Mạnh.
Sinh năm 1989, quê ở xã Nga An, Nga Sơn, Thanh Hóa.
Ông Nguyễn Đức Cường, sinh năm 2000, quê thôn 4, Ea Pờ Hốc, Cư Kuin, Đắk Lắk.
Ông Lê Duy Hùng sinh năm 2000, quê thôn Phú Hiệp 1, Gia Hiệp, Di Linh, Lâm Đồng.
Và ông Phan Đức Lâm sinh năm 1977, thường trú tổ 6, Tân Hóa, Tân Vĩnh Hiệp, Tân Uyên, Bình Dương.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương cho biết, vào khoảng 8 giờ sáng cùng ngày.
Nhóm công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ kỹ thuật công nghiệp Phương Yến.
Viết tắt là công ty Phương Yến, trụ sở tại khu phố Khánh Long, phường Tân Phước Khánh.
Thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, gồm các ông Lê Văn Mạnh, ông Nguyễn Đức Cường và ông Lê Duy Hùng.
Cùng vào khu vực tầng hầm của tòa nhà công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khách sạn Becamex.
Để bảo trì sửa chữa hệ thống lạnh.
Trong quá trình nhóm công nhân của công ty Phương Yến làm việc.
Thì ông Phan Đức Lâm là kỹ sư trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khách sạn Becamex đi theo giám sát.
Lúc 10 giờ 10 phút, nhóm công nhân đang thao tác bảo trì tại hệ thống điều hòa trung tâm, máy chiller số 3.
Thì bất ngờ một trong bốn block máy nén khí phát nổ làm cho cả bốn người bị thương nặng.
Ông Lê Văn Mạnh, Nguyễn Đức Cường và Lê Duy Hùng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Còn ông Phan Đức Lâm được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Becamex.
Hiện nay, các nạn nhân đa chấn thương đang điều trị tại bệnh viện.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Bình Dương cho hay, khu vực hiện trường xảy ra vụ nổ đã được phong tỏa.
Để tiếp tục điều tra tìm nguyên nhân vụ nổ, đồng thời đưa ra biện pháp khắc phục.
Tại hội nghị Hội đồng điều phối vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Kết hợp công bố quy hoạch vùng thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Diễn ra hôm 24 tháng 5 tại Phú Thọ, Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
đã trình bày tình hình triển khai một số dự án quan trọng liên kết vùng.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng, thời gian qua, Thủ tướng đã ưu tiên bố trí nguồn lực đầu tư.
Nhiều dự án cao tốc quy mô lớn, góp phần thay đổi bộ mặt kết cấu hạ tầng của vùng.
Trong đó, dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không Sapa tỉnh Lào Cai.
Theo hình thức BOT, đã hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng giai đoạn 1.
Dự án chưa lựa chọn được nhà đầu tư.
Tỉnh Lào Cai đang điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án để tăng vốn ngân sách nhà nước tham gia vào dự án.
Với quy mô cảng hàng không Sapa sẽ xây dựng đạt tiêu chuẩn cảng hàng không cấp 4C.
với công suất 1,5 triệu khách trên một năm, tổng vốn đầu tư 4.208 tỷ đồng.
Trong đó vốn ngân sách nhà nước 2.103 tỷ đồng.
Đã cơ bản hoàn thành, đưa vào khai thác vào ngày 24 tháng 12 năm 2023.
Hai địa phương đang rà soát đề xuất phương án mở rộng lên quy mô 4 làn xe hoàn chỉnh.
Đang xảy ra một số khó khăn vướng mắc.
Cụ thể, chỉ tiêu sử dụng đất tại tỉnh Lạng Sơn đến năm 2025 cần tăng thêm 188 ha đất giao thông.
Thủ tục chuyển giao mục đích sử dụng rừng cần nhiều thời gian, khả năng huy động vốn của nhà đầu tư cũng gặp khó khăn.
Theo đó, dự án đang thực hiện điều chỉnh chủ trương đầu tư để nâng mức tham gia của ngân sách nhà nước lên thêm 3.220 tỷ đồng.
Dự án này dự kiến hoàn thành giai đoạn 1 với chiều dài 93 km trong năm 2025, chiều dài toàn tuyến 121 km.
Hiện nay chưa khởi công và chậm so với tiến độ phê duyệt.
Ngoài ra, các bộ ngành cũng nghiên cứu phương án đầu tư một số dự án, tuyến nối.
Các địa phương đang rà soát xây dựng phương án nâng quy mô các tuyến cao tốc lên 4 làn hoàn chỉnh.
Bổ sung các tuyến kết nối, nút giao để phát huy hiệu quả các cao tốc trên địa bàn.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 vừa khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và các đơn vị liên quan.
Vụ án liên quan đến sai phạm tại dự án khu đất 39, 39B, Bến Vân Đồn, phường 12, quận 4, tp Hcm.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, tạm giam và thực hiện lệnh khám xét đối với 9 người để điều tra về tội vi phạm quy định.
Việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Hiện tại, cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu, chứng cứ đối với các sai phạm của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, làm rõ các sai phạm khác của Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Lực lượng chức năng huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đang nỗ lực tìm kiếm một nữ sinh lớp 10 mất tích sau khi gieo mình xuống sông Hồng.
Ông Nguyễn Đình Cung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Lâm Thao, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ cho biết, khoảng 16 giờ ngày 24 tháng 5,
Trên địa bàn xảy ra vụ việc một nữ sinh lớp 10 gieo mình xuống sông Hồng mất tích.
Đến thời điểm này, lực lượng chức năng huyện Lâm Thao vẫn đang nỗ lực tìm kiếm nữ sinh là con cả trong gia đình có bốn chị em ở xã Sơn Vi.
Trước đó nữ sinh này không có biểu hiện nghi vấn, hiện mẹ của cháu đang ở nước ngoài.
Theo Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường sắt Hà Nội Vũ Hồng Trường.
Tăng 31,7% so với năm 2022.
Tổng doanh thu của đơn vị năm 2023 đạt 515 tỷ đồng, trong đó có 74,03 tỷ đồng doanh thu từ bán vé, 414,231 tỷ đồng từ trợ giá.
Công ty cũng nộp thuế thu nhập doanh nghiệp 3,2 tỷ đồng, lợi nhuận sau thuế đạt 13,1 tỷ đồng, tương đương 3,7% doanh thu.
Đáng chú ý, theo ông Trường, trong định mức được duyệt theo đơn giá tạm thời để đặt hàng.
Công ty phải đạt mức lợi nhuận 4,5%. Trên thực tế, đơn vị mới đạt 3,7%, thấp hơn định mức yêu cầu.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường sắt Hà Nội khẳng định các hoạt động sản xuất kinh doanh phục vụ nhân dân.
Đã được đảm bảo tốt, minh bạch, đúng quy định và được kiểm soát chặt chẽ bởi các cơ quan chức năng.
Cơ quan hữu trách Hà Nội cho biết, mỗi năm Hà Nội Metro đang cần đến hơn 500 tỷ đồng để chi cho các hoạt động.
Tuy nhiên, hoạt động kinh doanh thu từ bán vé mới đạt khoảng 70 tỷ đồng.
Khoảng 14%, số tiền còn lại thành phố phải bù vào theo hình thức trợ giá, chiếm khoảng.
Từ thực tế trên, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Hà Nội Metro khẩn trương tổ chức rà soát, kiểm tra.
Làm rõ các thông tin đã được cơ quan thông tấn báo chí phản ánh như đã nêu trên.
Có báo cáo kết quả về sở để phối hợp theo dõi.
Ngày 24 tháng 5, ông Lê Lưu Dũng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Young Boss có địa chỉ tại huyện Bố Trạch, Quảng Bình.
Cho biết đoàn thám hiểm của công ty này.
Vừa trở lại hồ nước bí ẩn trong hang thung thuộc phân khu bảo vệ nghiêm ngặt của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đoàn đã phát hiện chỉ trong vài ngày, mực nước ở trong hồ đã bị tụt khoảng 2 mét.
Ngay cả khi quanh vị trí hang những ngày qua có mưa.
Dù chưa tìm ra lối nước nào của hồ, nhưng qua khảo sát ban đầu, đội thám hiểm của đơn vị này cho biết độ sâu của hồ nước có thể lên đến 10 mét.
Cũng theo đội thám hiểm, có thể đáy hồ thông với một sông ngầm nào đó.
Mực nước của sông ngầm này cũng cao để tạo đủ áp suất cho nước trong hồ dâng lên và hạ xuống khi ở vị trí như treo trên vách hang.
Ông Dũng cũng thông tin thêm, đội thám hiểm của chúng tôi đã có nhiều năm kinh nghiệm trải nghiệm trong hệ thống hang của thung lũng Hùng Thòng.
Thuộc phân khu bảo vệ nghiêm ngặt của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng nhưng chưa từng thấy hiện tượng thay đổi mực nước hồ nhanh như thế.
Trước đó, nhóm khảo sát của công ty trách nhiệm hữu hạn Young Bus đã phát hiện ra một hồ nước bí ẩn.
Trong một nhánh phụ thuộc hang Thung thuộc hệ thống hang Hùng Thòng.
Hồ nước này nằm cao hơn nhánh sông ngầm chính trong hang khoảng 15 mét nên hồ này được treo trên vách hang.
Quan sát bằng mắt thường, hồ này nằm cách cửa hàng khoảng 1 cây số và có diện tích bề mặt khoảng vài trăm mét vuông, bao quanh hồ là cột thạch nhũ đá.
Nhóm khảo sát hiện chưa thể đo được chiều sâu của hồ vì chưa đủ thiết bị để lặn. Nhóm cũng chưa tìm thấy nguồn nước đổ về hồ bí ẩn này.
Vì vị trí độc đáo của hồ nên hiện hồ được nhóm khảo sát đặt tên là hồ Lơ Lửng.
Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình cũng cho biết sẽ phải khảo sát các chỉ số kỹ thuật của hồ, nếu đảm bảo an toàn thì mới cho khai thác.
Lễ hội Vía Bà Chúa xứ Núi Sam năm 2024 diễn ra từ ngày 22 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6 này.
Lễ khai hội sẽ chính thức diễn ra vào lúc 19 giờ 20 phút ngày 28 tháng 5 nhằm ngày 21 tháng 4 âm lịch.
Tại trung tâm thương mại Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Tại lễ hội Vía Bà Chùa Sứ núi Sam năm 2024 vào ngày 29 tháng 5 tại nhà bia liệt sĩ phường núi Sam.
Khu vực bà ngự trên đỉnh núi Sam và miếu bà chúa xứ núi Sam sẽ diễn ra lễ phục hiện.
Rước tượng bà và lễ hội đường phố.
Lễ hội Tắm Bà diễn ra vào lúc 24 h ngày 30 tháng 5 tại miếu Bà Chúa Xứ núi Sam.
Ngoài ra còn có các hoạt động lễ hội thỉnh sắc thần, lễ túc yến và xây chầu, lễ tránh tế, lễ hồi sắc.
Theo ông Trần Quốc Tuấn.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang tổ chức các hoạt động lễ hội.
Vía Bà Chúa Xứ núi Sam năm 2024 hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an toàn cho nhân dân du khách.
Tổ chức thực hành các nghi thức lễ hội truyền thống, xây dựng môi trường văn hóa văn minh lễ hội.
Thực hiện công tác quản lý và tổ chức lễ hội theo quy định.
Qua đó tăng cường giáo dục truyền thống tốt đẹp, tuyên truyền quảng bá giới thiệu về hình ảnh vùng đất.
Con người và các giá trị văn hóa tiêu biểu, đặc sắc của địa phương.
Cùng với những tiềm năng thế mạnh của Châu Đốc hiện nay để thu hút đầu tư.
Lễ hội huy động tối đa sự tham gia của cộng đồng nhân dân, du khách trong việc thực hiện nghi thức truyền thống.
Và các hoạt động phát triển lễ hội, nâng cao nhận thức trách nhiệm trong việc bảo tồn và phát huy giá trị.
Di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, lễ hội Vía Bà Chùa Sứ Núi Sam hướng tới là di sản văn hóa phi vật thể nhân loại.
Ông Trần Quốc Tuấn cho hay, trong việc tổ chức các sự kiện văn hóa lịch sử truyền thống thì nhất định là phải đạt được mục tiêu.
Là phải đảm bảo an toàn cho người dân và du khách trong quá trình thực hiện các nghi thức truyền thống.
Tổ chức lễ hội cũng như tổ chức các sự kiện. Thông qua đó, chúng ta bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa lịch sử này.
Thưa quý vị, mới đây tạp chí du lịch quốc tế uy tín Travel Leisure đã đánh giá Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Là một trong 55 điểm đến đẹp nhất thế giới để chiêm ngưỡng. Đây là một vinh dự lớn đối với du lịch Việt Nam.
Travel Leisure cho biết, có vô số lý do để đi du lịch, thế nhưng nhiều người lựa chọn tìm kiếm những khoảnh khắc đầy cảm hứng.
Tìm kiếm những thắng cảnh đặc sắc sẽ níu chân và khiến họ dừng bước. Từ những hồ nước trong xanh, những bãi biển cát trắng.
Những dãy núi hùng vĩ hay những tàn tích lịch sử đều quyến rũ du khách đến chiêm ngưỡng và trải nghiệm.
Trong danh sách 55 điểm đến hàng đầu này, Travel Leisure chủ yếu đề xuất các công viên quốc gia, núi non, bãi biển, sa mạc.
Cùng những kỳ quan thiên nhiên khác để truyền cảm hứng cho những tín đồ du lịch về những điểm đến tuyệt đẹp tiếp theo trong hành trình du lịch của họ.
Với vô số khối núi đá vôi được bao phủ bởi rừng già xanh thẳm cùng làn nước xanh màu ngọc bích.
Vịnh Hạ Long là điểm đến trong mơ của các nhiếp ảnh gia và khách du lịch.
Đến với Vịnh Hạ Long, du khách không chỉ được thả mình trên những bãi cát trắng.
Bơi lội dưới làn nước mát lạnh mà còn có cơ hội trải nghiệm tuyệt vời trên du thuyền.
Vi vu trên đại dương bao la, chiêm ngưỡng cảnh sắc thiên nhiên non nước hữu tình.
Hay chèo thuyền kayak xuyên qua hệ thống những hang động kỳ bí.
Vịnh Hạ Long có tổng diện tích tự nhiên lên đến hơn 1.500 km² với gần 2.000 hòn đảo lớn nhỏ.
Tạo nên những cảnh quan vô cùng kỳ vĩ.
Bên trong hệ thống đảo của vịnh là những hang động với màu sắc và thạch nhũ đẹp nổi tiếng.
Như hang Đầu Gỗ, Bồ Nâu, Trinh Nữ, Sừng Sốt.
Với những giá trị riêng biệt của mình, Vịnh Hạ Long được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Không chỉ bởi giá trị về mặt thẩm mỹ mà còn có giá trị rất lớn ở địa chất và địa mạo.
Có giá trị to lớn với sự phát triển du lịch của địa phương.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.